Lãnh đạo Cục Đăng kiểm vừa chỉ đạo chấn chỉnh sau khi có tình trạng đăng kiểm viên đồng loạt xin nghỉ phép tại trạm 5009G thành phố Hồ Chí Minh.
Trước đó, Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh có văn bản phản ánh với Cục Đăng kiểm Việt Nam về tình huống nhân sự được cục điều động làm việc đồng loạt xin nghỉ phép.
Theo báo cáo của Trung tâm đăng kiểm 5009D, đơn vị tư nhân tại huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh, đơn vị này đã hoạt động trở lại ngày 3 tháng 1 sau khi được bổ sung thêm 5 đăng kiểm viên từ Trung tâm đăng kiểm 5006V thuộc Cục Đăng kiểm.
Tuy nhiên, đến chiều ngày 5 tháng 1, cả 5 người đồng loạt gửi đơn xin nghỉ phép.
Trong đó, 3 người xin nghỉ từ ngày 6 tháng 1 đến hết ngày 31 tháng 1, một người xin nghỉ từ 4 tháng 1 đến 18 tháng 1.
Và một người xin nghỉ từ 4 tháng 1 đến 5 tháng 1.
Đến chiều ngày 6 tháng 1, lãnh đạo Cục Đăng kiểm đã trực tiếp họp và chỉ đạo chấn chỉnh.
Đến sáng nay, tất cả nhân sự đã quay trở lại làm việc.